Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Ngô Văn Mãi để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Từ năm 2021 đến nay, thông qua mạng xã hội Facebook, Ngô Văn Mãi đã đặt mua các trang phục công an nhân dân.
Và một số giấy tờ cá nhân giả, đồng thời đưa ra các thông tin gian dối về vị trí công việc của mình.
Như chia sẻ hình ảnh mãi mặc trang phục công an nhân dân và đeo các cấp bậc hàm thiếu tá, trung tá.
Hình ảnh các bằng khen của lãnh đạo Bộ Công an, khen thưởng mãi là cán bộ và trưởng phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Để tạo niềm tin với bạn bè và người thân.
Bằng thủ đoạn nhận tiền để mua dùm nhà đất, Ngô Văn Mãi đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 2,35 tỷ đồng của hai bị hại.
Sản xuất, mua bán pháo tự chế.
Nguyễn Đức Mạnh vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An bắt quả tang cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vào khoảng 12 h ngày 28 tháng 1, tại khu vực đường Đặng Thái Thân, phường Cửa Nam, thành phố Vinh.
Nguyễn Đức Mạnh bị phát hiện khi đang có hành vi mua bán pháo tự cuốn.
Tăng vật thu giữ gồm 23 quả pháo tự cuốn có khối lượng 9,2 kg.
Qua đấu tranh, lực lượng công an tiến hành bắt và khám xét nhà của đối tượng Lê Trung Kiên.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 7 kg pháo tự cuốn và nhiều dụng cụ sản xuất pháo khác.
Được biết số pháo trên được Mạnh mua của đối tượng Kiên về bán kiếm lời.
Vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ xe bồn chở xăng.
Đang lên đèo thì bốc cháy dữ dội trên quốc lộ 26, đoạn qua huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô chở xăng.
Dầu do tài xế Vương Đình Diện trú tại thành phố Nha Trang điều khiển.
Chở 11.600 lít xăng dầu từ cảng Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đi tỉnh Đắk Lắc.
Khi đến địa điểm trên, xe đang lên đèo Madrak thì bị nổ lốp lật nghiêng giữa đường và bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy và 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng với 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Madrak tổ chức chữa cháy.
Đến khoảng 12 h 50 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Việc triển khai nhanh chóng công tác chữa cháy, làm mát bồn chứa đã bảo vệ an toàn được 7.100 lít dầu.
Không để xảy ra cháy lan, cháy lớn ra xung quanh.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản và điều tra làm rõ toàn bộ nguyên nhân của vụ việc.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đào Văn Quang.
Sinh năm 1999, trú tại xã An Châu, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo của người dân về việc bị kẻ gian lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền 27 triệu đồng bằng thủ đoạn lừa bán xe mô tô Honda SH qua mạng xã hội Facebook.
Công an thị xã Thái Hòa đã vào cuộc đấu tranh bắt giữ Đào Văn Quang.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Trú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định từ tháng 1 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Quang đã thực hiện 26 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội.
Bằng hình thức giao bán xe mô tô Honda SH cho 26 bị hại tại nhiều tỉnh thành.
Các bị hại đã chuyển cho đối tượng số tiền trên 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong nhiều năm qua, Bộ Công an đã và.
Đang phối hợp với các bộ ngành liên quan tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Để người dân nhận thức rõ nguy cơ, phương thức thủ đoạn của tội phạm buôn bán người.
Tuy nhiên do điều kiện kinh tế khó khăn, thiếu hiểu biết.
Không ít người vẫn mạo hiểm sang nước ngoài tìm việc trái phép.
Tại nơi đất khách quê người không am hiểu về pháp luật, không có sự trợ giúp.
Rất nhiều lao động phải làm việc theo dạng cưỡng bức nặng nhọc.
Bị giam giữ và không nhận được lương như hứa hẹn.
Để tránh lâm vào hệ lụy này, không còn cách nào khác là người dân luôn phải tỉnh táo.
Trước cái bẫy việc nhẹ lương cao.
Trở về từ Campuchia đã 20 ngày qua, nhưng Đinh San, 21 tuổi.
Chú làng Tờ Pôn, xã Giang Nam, huyện Công Trò chưa hết bằng hoàng.
Sau khi kết bạn với một người lạ trên Facebook.
Được hứa hẹn bố trí công việc vận chuyển hàng hóa ở thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa tháng 10 năm 2023, San cùng Đinh Jun, 18 tuổi, và Đinh Văn Đá.
Tuổi, chú cùng làng, khăn gói, bán một số tài sản rồi lên đường.
Đến thành phố Hồ Chí Minh, chỉ trong thời gian ngắn.
Các nạn nhân đã bị các đối tượng giăng bẫy lừa qua Campuchia.
Tại đây, ba thanh niên bị ép lừa đảo thông qua các trang mạng xã hội. Nó đánh đập không cần lý do, nó thích nó đánh. Nếu nó lấy cái nó dây điện nó chích, không nó lấy sắt nó đập. Đây này nó nhiều lắm. Là nếu mà mình làm không được, không nghe lời nó, mình ấy, nó cho nhà đen, cho mấy thằng bảo vệ nó chích, nó bắn gì đây.
Tất cả tài sản của gia đình không cánh mà bay theo chuyến đi định mệnh.
Nhưng với họ được quay về với gia đình là quá may mắn.
Vì đang có nhiều người bị sập bẫy, ép làm việc lừa đảo người Việt Nam trên không gian mạng.
Nếu không đạt doanh số mà chủ đưa ra sẽ bị quản thúc, đánh đập, bỏ đói.
Muốn trở về không hề dễ dàng.
Bà con dân về địa.

Động viên và yêu cầu ba công dân trên nhận thức được rõ hành vi của mình.
Và tuyên truyền để cho những người dân khác.
Người đồng bào dân tộc thiểu số, nhất là những người mà thiếu hiểu biết.
Nhận thức rõ được cái thủ đoạn lừa đảo của những người trên mạng.
Để tránh trường hợp sau này bị lừa đảo.
Công an huyện cảnh báo đối với người dân.
Nếu có nhu cầu về việc làm thì nên đến những cái trung tâm giới thiệu việc làm uy tín.
Những cái kênh giới thiệu việc làm được nhà nước công nhận.
Không để những kẻ xấu.
Lợi dụng những sơ hở, thiếu sót vấn đề bà con dân thiếu am hiểu về pháp luật.
Để lợi dụng lừa bán qua Campuchia ảnh hưởng đến kinh tế, gia đình và an ninh trật tự tại địa phương.
Việc nhẹ lương cao chỉ là bánh vẽ mà các đối tượng sử dụng để lừa đảo những người thiếu hiểu biết.
Mọi người dân nên cảnh giác, tránh mắc bẫy để rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự các đối tượng Lê Văn Huy chú tỉnh Đồng Tháp, Trần Văn Đạt, Phạm Chí Nguyên.
Cùng chú tại tỉnh An Giang và cho gia đình bảo lãnh Trần Quốc Bảo trú tại thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 1, sau khi nhậu xong, các đối tượng trên đã cùng với hai người khác bàn nhau.
Mang theo hung khí đi tìm người thanh niên mâu thuẫn với Đạt để giải quyết mâu thuẫn nhưng không gặp.
Trên đường quay về, khi đến khu vực chợ Hoa Xuân trên đường Bùi Văn Danh thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Nhóm này có hành vi điều khiển xe rú ga, nẹt pô, lạng lách đánh võng, trên tay cầm hung khí và la hét gây náo loạn chợ Hoa Xuân.
Cùng lúc này, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự của công an phường Mỹ Xuyên đã kịp thời phát hiện.
Khống chế bắt giữ Huy, Đạt, Nguyên và Bảo cùng tang vật là nhiều hung khí.
Hiện vụ việc đang được đội điều tra tổng hợp công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra xác minh truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nhận được thông tin về một xe ô tô có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm, Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành kiểm tra và xử lý.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra tín hiệu chặn dừng phương tiện, đối tượng điều khiển phương tiện đã vượt lên để chạy trốn.
Tiếp đó đối tượng để xe ô tô bên lề đường rồi bỏ chạy.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, phát hiện trên xe ô tô có 19 bao thuốc lá nhãn hiệu nước ngoài và nhiều biển kiểm soát xe ô tô khác nhau.
Sau 1 giờ đồng hồ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Phan Thanh Điển.
Điền khai nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ huyện Bình Hiệp, tỉnh Long An đến tỉnh Bến Tre để giao cho một người tên Thái.
Trên địa bàn huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa vừa xảy ra vụ cháy nhà dân khiến ba mẹ con tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 23 h 45 phút ngày 29 tháng 1, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 Phòng Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Nhận được tin báo cháy nhà dân 3 tầng tại thôn 4 xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lộc nên đã điều động hai xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa, thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Tại hiện trường, đám cháy đã bao trùm toàn bộ tầng 1 của ngôi nhà ba tầng, tỏa ra nhiều khói khí độc.
Lực lượng chức năng triển khai phương án tìm kiếm cứu nạn và khoanh vùng dập tắt đám cháy.
Quá trình tìm kiếm cứu nạn, lực lượng chức năng phát hiện có 3 nạn nhân tử vong tại tầng 2.
Nạn nhân được xác định là một phụ nữ sinh năm 1984 cùng với hai con sinh năm 2013 và 2015.
Qua xác minh ban đầu, vào khoảng 23 h 30 phút, chồng của nạn nhân phát hiện đám cháy ở tầng 1 nên đã dùng bình chữa cháy để dập lửa nhưng không thành.
Được biết ngôi nhà cháy có 3 tầng.
Không có chuồng cọp, có lối thoát nạn khẩn cấp trực tiếp ra ban công ở phía trước.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng xác minh làm rõ.